Do ảnh hưởng rìa nam rãnh thấp nối với áp thấp phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn của gió Tây Nam mạnh.
Nên tại thành phố Đà Nẵng, nắng nóng xảy ra trên diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 36 ba 38 độ C.
Thời gian xảy ra nhiệt độ trên 35 độ C là từ 10 giờ 30 phút đến lúc 15 giờ 30 phút.
Theo ghi nhận tại Đà Nẵng thì chỉ số tia tử ngoại hiện đang cao nhất tính từ đầu mùa.
Chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có giá trị từ 8 đến 10 tại thành phố Đà Nẵng.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng trong đợt nắng nóng gay gắt này.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong những ngày tới với cường độ mạnh.
Từ ngày 15 tháng 6, cường độ nắng nóng giảm dần.
Cảnh báo trong những ngày nắng nóng, buổi chiều và chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rông kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như sét và gió giật mạnh.
Đề phòng nguy cơ xảy ra cháy rừng ở huyện Hòa Vang, quận Liên Chiểu và bán đảo Sơn Trà.